Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào sáng ngày hôm nay tại khu vực bản Huổi Ái, xã Sốp Cộp, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, lực lượng công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Mường Lạn, đồn biên phòng Nậm Lạnh phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Hàng A Nênh, sinh năm 1985 và Hàng A Của, sinh năm 1975, đều trú tại bản Phá Thóng, xã Mường và huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La. Thu giữ tại chỗ hai bánh heroin có tổng trọng lượng 622,3 gram và 104 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 10,3 gram, hai điện thoại di động, 4 triệu đồng tiền mặt cùng một số tang vật khác liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ tên và địa chỉ.
Đời. Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.